Mở đầu sẽ là thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 6 tháng 12, UBND tp Hcm đã có thông báo khẩn về cấp độ dịch trên địa bàn thành phố theo nghị quyết 126.
Theo đó, dịch tại tp hcm vẫn đạt cấp độ 2.
Thành phố có 3 quận huyện tăng cấp độ dịch so với tuần trước, đó là quận 11 và huyện Cần Giờ tăng cấp độ dịch từ 1 lên 2, quận 4 tăng từ 2 lên cấp 3.
Đối với cấp quận huyện, có 8 địa phương đạt cấp độ 1 là quận 1, quận 6, quận 7, quận 8, quận Tân Bình, quận Tân Phú và huyện Bình Chánh, huyện Củ Chi.
Có 13 địa phương đạt cấp độ 2 là quận 3, quận 5, quận 10, quận 11, quận 12, quận Bình Tân, quận Bình Thạnh, quận Gò Vấp, quận Phú Nhuận, thành phố Thủ Đức và huyện Cần Giờ, Hóc Môn, Nhà Bè.
Có một địa phương ở cấp độ 3 là quận 4. Như vậy, quận Tân Phú là địa phương duy nhất giảm cấp độ dịch từ cấp 2 xuống cấp 1.
Sở Y tế Hà Nội thông tin tính đến cuối ngày 5 tháng 12, trên địa bàn thành phố đã có 515.570 trẻ từ 12 đến 17 tuổi đã tiêm vaccine COVID-19 tại 30 quận huyện.
Cụ thể với nhóm 15 đến 17 tuổi, thành phố Hà Nội đã thực hiện tiêm 287.286 mũi trên 305.668 trẻ, đạt 93.
nhóm mười hai đến mười bốn tuổi đã tiêm được năm trăm mười năm năm trăm sáu mươi tám mũi trên ba trăm linh năm sáu trăm sáu mươi tám trẻ đạt chín mươi ba chín mươi tám
nhóm mười hai đến mười bốn tuổi đã tiêm được năm trăm mười năm năm trăm sáu mươi tám mũi trên ba trăm linh năm sáu trăm sáu mươi tám trẻ đạt chín mươi ba chín mươi tám

Sáng nay ngày 6 tháng 12, khoảng 50% học sinh lớp 12 tại các xã phường thị trấn của 30 quận huyện thị xã trên toàn thành phố Hà Nội chính thức trở lại trường học trực tiếp sau nhiều tháng học online.
Những học sinh này đã được tiêm vaccine trong chiến dịch vừa qua.
Theo kế hoạch, học sinh khối lớp 12 của các trường trung học phổ thông, các trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên đi học trực tiếp theo phương án 50.
Số lớp 12 học trực tiếp vào thứ hai, thứ tư, thứ sáu, các ngày còn lại học trực tuyến.
Số lớp 12 học trực tiếp từ thứ ba, thứ năm, thứ bảy, các ngày học còn lại học trực tuyến.
Thưa quý vị, tại thành phố Đà Nẵng, sau một thời gian cho toàn bộ học sinh trung học phổ thông đến trường.
Thì ngày hôm nay là ngày đầu tiên học sinh các khối 1, khối 8 và khối 9 được tổ chức dạy học trực tiếp.
Đối với học sinh lớp 1 chưa được tiêm vaccine.
Thì còn nhỏ tuổi, do vậy mà công tác đảm bảo an toàn phòng dịch cho các em được đến trường được triển khai như thế nào?
Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây của nhóm phóng viên.
Trường tiểu học Võ Thị Sáu là trường nằm trên địa bàn phường Thuận Phước, quận Hải Châu, diễn biến dịch cấp độ 2.
Theo khảo sát của nhà trường trước đó 3 ngày, chỉ có khoảng 20% phụ huynh đồng ý cho con đến trường vì lo lắng trước tình hình dịch bệnh.
Tuy nhiên đến hôm nay có 91 học sinh đã đi học, đạt tỷ lệ 43.
Quyết định cho con đi học vì mình nghĩ là bây giờ cái kỹ năng, cái tình hình này tình hình chung rồi.
Bây giờ mình chỉ tự phòng bảo vệ cho con và dạy cho con những kỹ năng là tự phòng tránh, như là con phải sát khuẩn liên tục.
Rồi con phải bịt khẩu trang, rồi con phải cách xa bạn bè.
Học online nhiều có ngồi điện thoại nhiều sợ bé hư đau mắt.
Với là ít tập trung hơn, lên trường là gặp cô trực tiếp là dễ tập trung hơn.
Để đảm bảo an toàn cho các em, các trường đã triển khai nghiêm các quy định phòng dịch.
Cho phép phụ huynh chỉ đưa đón con tại cổng trường, học sinh được đo thân nhiệt, sát khuẩn tay và phân luồng vào lớp.
Đặc biệt trong suốt quá trình học, giáo viên chủ nhiệm sẽ theo sát, nhắc nhở các em tuân thủ việc đeo khẩu trang, giữ khoảng cách.
Trong suốt quá trình đi học thì các con không ra khỏi lớp.
Các con được phép nghỉ giải lao tại chỗ.
Những cái công tác các con, những nhu cầu khác của các con cần đi ra ngoài thì cô giáo sẽ đưa đi.
Và các con cũng sẽ được giám sát trong suốt thời gian các con đi ra ngoài đó.
Nếu như trong quá trình học mà các con bị sốt, ho, khó thở hay có bất cứ một cái triệu chứng gì khác bất thường.
Thì nhà trường sẽ tiến hành đưa các con sang phòng cách ly và sẽ báo với các cái đơn vị chủ quản về y tế.
Ví dụ như là trạm y tế phường, trung tâm y tế quận để đến hỗ trợ can thiệp và xử lý từng trường hợp cụ thể.
Chúng tôi cũng khuyến khích phụ huynh mang theo cồn sát khuẩn cũng như khẩu trang dự phòng và nước uống cá nhân.
Tuy là nhà trường đã chuẩn bị sẵn rồi nhưng mà sẽ tạo cho các em một cái thói quen là luôn luôn có những vật dụng đó.
Trong ngày hôm nay, gần như tất cả các lớp 1 của các trường trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Học sinh đều chưa đi học đầy đủ. Đây là điều mà các trường cũng như ngành giáo dục thành phố đã dự tính trước.
Tuy nhiên, với nỗ lực của các trường trong công tác đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Phụ huynh cảm thấy yên tâm khi cho con đến trường thì sĩ số các lớp sẽ gia tăng trong những ngày tới.
Xét đến cùng là ngành giáo dục cũng như cơ sở giáo dục là đang nỗ lực hết sức mình để phục vụ tốt nhất cho học sinh của mình.
Để thực hiện cùng lúc vừa là cái nhiệm vụ phòng chống dịch, nhưng cùng lúc vừa là đảm bảo được cái chất lượng dạy học tại lớp.
Việc tổ chức dạy học trực tiếp được dựa trên những phân tích đánh giá của ngành y tế.
Theo đó, chỉ những địa bàn tình hình dịch cấp độ 1, 2 mới được tổ chức dạy học trực tiếp.
Riêng quận Liên Chiểu, phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê, phường Thọ Quang, quận Sơn Trà.
Vẫn tiếp tục tổ chức dạy online cho tất cả các khối lớp.
Như vậy, nhìn chung tính đến thời điểm hiện tại.
Đà Nẵng đã cho toàn bộ học sinh cấp trung học phổ thông.
Học sinh khối 8, 9 cấp trung học cơ sở và học sinh khối 1 cấp tiểu học được đến trường.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, thông tin từ Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Gia Lai cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố bị can đối với bà Giang Hờ Đan.
Phó Chủ tịch UBND huyện Đắc Đoa để điều tra về hành vi vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Cùng với bà Giang Hờ Đan, ông Nguyễn Thành Thoại, Phó trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Đắk Đoa.
Cũng bị khởi tố về hành vi tương tự.
Bà Hờ Đan và ông Thoại bị khởi tố vì liên quan đến việc ký kết định chuyển hơn 1,4 hectare đất trồng cây lâu năm.
Thành đất ở nông thôn để phân lô bán nền tại xã A Đớt, huyện Đắc Đoa.
Một thông tin khác thưa quý vị, với vai trò thủ quỹ đơn vị.
Nguyễn Thị Thùy Linh đã chiếm đoạt số tiền gần 6,5 tỷ đồng là học phí của các học viên nộp vào Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Quảng Bình.
Công an tỉnh Quảng Bình đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Thị Thùy Linh.
Sinh năm 1989, trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình về hành vi tham ô tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào năm 2021, Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Quảng Bình liên kết với Trường Đại học Sư phạm Đại học Huế.
Tổ chức bồi dưỡng nghề nghiệp giáo dục giáo viên mầm non, tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông và liên kết với các trường đại học để đào tạo đại học hệ vừa làm vừa học.
Từ tháng 1 đến tháng 5 năm 2021, Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Quảng Bình giao cho các giáo viên thực hiện tiếp cận mời các học viên đến học tập tại trung tâm.
Và tiến hành thu học phí rồi giao cho thủ quỹ đơn vị là Nguyễn Thị Thùy Linh quản lý và thực hiện các thủ tục chi trả các trường liên kết đào tạo theo quy định.
Tuy nhiên, sau khi Nguyễn Thị Thùy Linh thu tiền chỉ nộp một phần vào tài khoản của Trung tâm Giáo dục Thường xuyên, còn lại số tiền hơn 6,464 tỷ đồng.
Thì Linh đã không nhập quỹ tiền mặt, không nộp tiền vào tài khoản ngân hàng của đơn vị theo chỉ đạo của ban giám đốc trung tâm.
Mà đã chiếm đoạt sử dụng vào mục đích tiêu xài cá nhân, tham gia các hoạt động đầu tư tài chính.
Một chuyên án ma túy vừa được lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng Điện Biên chủ trì.
Phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tây Trang, phòng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy công an tỉnh Điện Biên đấu tranh thành công.
Một đối tượng cùng với lượng cực lớn là 120 viên ma túy tổng hợp đã bị bắt giữ.
Vào đêm ngày 5 tháng 12 tại khu vực xã Pomlot, huyện Điện Biên, phát hiện một đối tượng nam giới di chuyển bằng xe máy có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra thì đối tượng tăng ga bỏ chạy.
Tại hiện trường phát hiện trong túi sách của đối tượng có 20 bánh hình vuông được bọc băng keo màu vàng, bên trong chứa 120 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng khai nhận tên là Sùng A Bia, trú tại Điện Biên, được hai đối tượng người Lào thuê vận chuyển ma túy với tiền công là 50 triệu đồng.
Sau 2 năm xây dựng, cống Cái Lớn Cái Bé thuộc huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang với vốn đầu tư là 3.300 tỷ đồng đã hoàn thành và chuẩn bị khánh thành đưa vào sử dụng.
Đây cũng là nơi mà một nhóm thanh thiếu niên tụ tập để đua xe trái phép.
Và trước tình hình trên, công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang đã ra quân bắt giữ nhiều vụ với hàng trăm thanh thiếu niên tụ tập đua xe và cổ vũ đua xe trái phép.
Cụ thể vào chiều tối ngày 5 tháng 12, qua công tác nắm bắt tình hình, Công an huyện Châu Thành đã phát hiện một nhóm thanh niên tụ tập trên cống cai lớn thuộc xã Bình An, chạy xe máy lạng lách nẹt bô bốc đầu xe.
Có dấu hiệu đua xe trái phép nên nhanh chóng triển khai lực lượng chốt chặn vây bắt.
Khi phát hiện cảnh sát giao thông, nhóm thanh niên đã tăng ga bỏ chạy.
Lực lượng cảnh sát giao thông lập tức vây bắt trên 20 thanh niên cùng 13 phương tiện là xe mô tô, trong đó có nhiều phương tiện đã thay đổi đặc tính và kết cấu.
Bước đầu làm việc xác định các thanh niên này có độ tuổi từ 16 đến 20, tất cả đều trú tại các huyện trong tỉnh Kiên Giang.
Hiện công an huyện Châu Thành đã lập biên bản tạm giữ phương tiện để xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến thuốc điều trị vaccine phòng COVID-19, Bộ Y tế cũng cho biết có 6 nhà máy trong nước nộp hồ sơ đăng ký thuốc điều trị COVID-19 với năng lực sản xuất 1 triệu viên một ngày.
F0 trong cộng đồng ở miền Tây vẫn đang gia tăng.
Sau điều chỉnh mới nhất vào ngày hôm qua thì sáng ngày hôm nay.
Chỉ duy nhất khối 12 của Hà Nội bắt đầu trở lại trường học trực tiếp.
Các lớp 10 và 11 vẫn tiếp tục học trực tuyến.
Với khối lớp 12, do số ca Covid trong cộng đồng vẫn tiếp tục tăng.
Vì thế mà Sở Giáo dục và Đào tạo đã có những điều chỉnh phương án dạy và học ở khối 12 để phù hợp với tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Ngay trong sáng nay, học sinh khối lớp 12 trường Trung học phổ thông Việt Đức đã quay trở lại trường học với nhiều tâm trạng khác nhau.
Tuy nhiên, hầu hết các em đều phấn khởi vì được quay trở lại trường.
Để hoàn thành giai đoạn cuối cấp.
Đối với cá nhân em thì em cảm thấy rất là háo hức khi được đi học lại trường.
Tại vì với em thì năm nay là năm cuối cùng bọn em được học tại trường rồi.
Thế nên là bọn em chỉ còn mỗi học kỳ 2 để có thể gặp được bạn bè và các thầy cô.
Đối với cả bố mẹ em thì bố mẹ em cũng thoải mái khi mà em được đi học lại trường.
Tại vì em cũng đã tiêm mũi 1 theo như nhà trường và bọn em đều tuân thủ quy tắc 5K.
Khi đi học ạ.
Trường Trung học phổ thông Yên Hòa cũng trong sáng nay, nhiều biện pháp phòng dịch đã được triển khai.
Để đón học sinh quay trở lại trường.
Phương án phân luồng từ cổng cũng như chia đôi số lớp 12 để đảm bảo giãn cách từ cổng trường cho đến lớp học.
Quay trở lại trường từ ngày 6 tháng 12 có cái sự phân chia.
Tức là các con lớp 12 một nửa sẽ học trực tiếp và một nửa học trực tuyến.
Vì vậy mà sẽ có các thầy cô giáo đến trường dạy trực tiếp.
Sau đó là phải tiếp tục dạy trực tuyến.
Bởi vì một giáo viên không chỉ dạy khối 12 mà còn dạy cả khối 10, khối 11.
Tuy nhiên thì nhà trường cũng đã lĩnh hội cái tinh thần đó rất là nhanh.
Và ngay lập tức là chúng tôi đã triển khai để làm sao mà tất cả các thầy cô đảm bảo đủ số phòng.
Cũng như là cái đường truyền cũng như là mạng để làm sao các thầy cô sau khi kết thúc cái tiết học trực tiếp thì có thể chuyển sang dạy học trực tuyến được. Hà Nội quyết định điều chỉnh việc tổ chức dạy học trực tiếp học sinh khối lớp 12 của các trường trung học phổ thông, các trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên sẽ đi học trực tiếp theo phương án 50% số lớp 12 của trường học trực tiếp ngày thứ hai, thứ tư, thứ sáu, các ngày còn lại học trực tuyến. 50% số lớp 12 học trực tiếp thứ ba, thứ năm, thứ bảy, các ngày còn lại học trực tuyến. Ban đầu thì chúng tôi có dự kiến là cho 100% các em học sinh của khối trung học phổ thông trở lại trường. Nhưng mà tuy nhiên do diễn biến dịch bệnh vẫn còn khá là phức tạp, nên chính vì vậy thì lãnh đạo thành phố quyết định là chỉ cho các em học sinh khối 12 trở lại trường. Qua đi kiểm tra một số các nhà trường thì chúng tôi đánh giá rất là cao công tác chuẩn bị của các nhà trường về việc đón.

hà nội quyết định điều chỉnh việc tổ chức dạy học trực tiếp

năm mươi số lớp mười hai học trực tiếp thứ ba thứ năm thứ bảy các ngày còn lại học trực tuyến

nhưng mà tuy nhiên do diễn biến dịch bệnh vẫn còn khá là phức tạp

Thọ và một số giấy tờ tùy thân, tổng giá trị.
Sau khi phá kết sắt lấy tài sản, các đối tượng mang vứt xuống sông Đồng Nai, đoạn thuộc phường Hiệp Hòa.
qua đi kiểm tra một số các nhà trường thì chúng tôi đánh giá rất là cao công tác chuẩn bị

cũng theo sở giáo dục và đào tạo sau khi khối mười hai đi học